Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Và đây là một thực tế cho thấy việc đáp ứng các tiêu chuẩn về vệ sinh an toàn thực phẩm của hàng hóa Việt Nam còn kém.
Do đó, các doanh nghiệp cần nắm rõ những tiêu chuẩn riêng về vệ sinh an toàn thực phẩm mà các nước nhập khẩu đã đặt ra.
Đây cũng sẽ là vấn đề mà chúng tôi đề cập trong chương trình ngày hôm nay.
Cùng với sự xuất hiện của vị khách mời, xin được trân trọng giới thiệu ông Đào Đức Huấn, Giám đốc Trung tâm Phát triển Nông thôn, Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn Việt Nam.
Xin chào ông Đào Đức Huấn và cảm ơn.
Và ngay sau đây, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự mà nhóm phóng viên của chương trình đã thực hiện về vấn đề này.
Thời gian qua, hoạt động xuất khẩu của Việt Nam gặp nhiều trở ngại do chưa đáp ứng được những tiêu chuẩn chất lượng và kỹ thuật của các thị trường nhập khẩu.
Để đáp ứng được những tiêu chí của thị trường cũng như những tiêu chuẩn riêng của từng nhà nhập khẩu.
Các doanh nghiệp xuất khẩu của.
Việt Nam cần trang bị những kiến thức thị trường và không ngừng cải tiến, nâng cao chất lượng sản phẩm trong quá trình phát triển sản phẩm.
Mặc dù là các doanh nghiệp cũng đã ý thức được rất rõ về cái yêu cầu của những cái thị trường này liên quan đến vấn đề an toàn thực phẩm và sức khỏe.
Nhưng mà cũng không thể tránh khỏi những cái việc là chưa thể hợp chuẩn được với họ.
Bên cạnh đó thì cũng có thể thấy một hiện tượng nữa là.
Vẫn còn những doanh nghiệp làm ăn cũng gọi là chưa chuẩn.
Thực tế, EU là khu vực nhập khẩu nhiều sản phẩm nông sản của nhiều nước khác nhau, đặc biệt là hàng thủy sản.
Đây cũng là thị trường đã từ chối nhiều lô hàng không đạt tiêu chuẩn của EU.
Đặc biệt, nếu sản phẩm bị phát hiện không an toàn về vệ sinh thực phẩm sẽ bị tiêu hủy ngay tại cửa khẩu.
Việc nhập khẩu nông sản của EU từ Việt Nam.
Còn rất khiêm tốn, chỉ chiếm tỷ trọng 1,8% và đa số từ những sản phẩm thô có giá trị thấp, phần lớn là cà phê, chè, thủy sản. For Vietnam, the
Ví dụ như các mặt hàng thủy sản, nhà xuất khẩu Việt Nam sẽ thu từ nhiều nguồn khác nhau.
Do đó khó có thể kiểm soát vấn đề vệ sinh cũng như nguồn gốc xuất xứ.
Cái khó hiện nay của hàng nông thủy sản xuất khẩu của Việt Nam vào EU chính là vấn đề này.
Các doanh nghiệp phải đầu tư công nghệ để kiểm soát những vấn đề về hóa chất trong thực phẩm.
Đôi khi là phải đầu tư thêm chi phí trong sản xuất để loại bỏ và hạn chế tối đa những hóa chất trong thực phẩm.
Vì EU luôn hướng tới sức khỏe của người tiêu dùng.
Không chỉ riêng EU, tình trạng hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam bị trả về do không đáp ứng được tiêu chuẩn an toàn.
còn diễn ra ở các thị trường khác như Mỹ, Hàn Quốc, Nhật Bản.
Hiện hàng hóa nông nghiệp, thủy hải sản và thực phẩm chiếm khoảng 46% lực lượng lao động của Việt Nam.
Đem lại giá trị xuất khẩu đáng kể trong cơ cấu kinh tế chung cả nước.
Có thể nói, việc hàng hóa của Việt Nam không đáp ứng được tiêu chuẩn an toàn tại các thị trường quốc tế.
Không chỉ là câu chuyện của riêng các doanh nghiệp mà còn ảnh hưởng đến uy tín và thương hiệu của cả nền kinh tế.
Vì lẽ đó, vấn đề này cần sớm được giải quyết triệt để để hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam.
Không chỉ ngày càng gia tăng về giá trị mà còn được đánh giá cao về mặt chất lượng.
Tạo dựng được thương hiệu vững mạnh trên thị trường quốc tế. Thưa ông Đào Đức Huấn, ông đánh giá thế nào về thực trạng hàng hóa của Việt Nam bị trả về như hiện nay? Vâng, trên thực tế thì cái sự phát triển của một nền kinh tế, đặc biệt là vấn đề về nông nghiệp, thì nó cũng sẽ trải qua một cái giai đoạn gọi là giai đoạn chuyển tiếp.
Do không đáp ứng được các tiêu chuẩn mà các cái thị trường khó tính đề ra là cái vấn đề không mới.
Và theo ông thì đâu là nguyên nhân chính dẫn tới cái hiện trạng này?
Thực ra thì nó sẽ có nhiều cái nguyên nhân và trong đó có cả nguyên nhân khách quan và nguyên nhân chủ quan.
Trên thực tế thì quá trình hội nhập quốc tế thì hầu hết tất cả các nước đều luôn luôn thay đổi các cái thể chế và chính sách.
Cái sự thay đổi thể chế chính sách nó thể hiện trên cái góc độ là khi chúng ta hội nhập càng sâu càng rộng thì các cái rào cản về mặt thương.
Mại nó sẽ được chuyển từ thuế quan chuyển sang các cái hàng rào kỹ thuật.
Với các hàng rào kỹ thuật thì sản phẩm nhập khẩu vào các thị trường nó sẽ yêu cầu cao hơn rất nhiều.
Châu Âu, EU hay Mỹ hay Nhật, tất cả các nước đều có sự thay đổi liên tục trong vấn đề về xây dựng các hàng rào kỹ thuật.
Thông qua các cái vấn đề về truy xuất nguồn gốc vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cái nguyên nhân thứ hai là xuất phát từ cái nội tại, từ cái hoạt động sản xuất của chúng ta.
Trên thực tế thì cái việc chúng ta.
Cái thể chế chính sách của chúng ta chưa theo kịp các quy định của quốc tế ở thị trường trong nước.
Các cái quy định về quản lý an toàn thực phẩm, các cái quy định về liên quan đến các cái tiêu chuẩn về mặt kỹ thuật.
Chúng ta có một cái sự chênh lệch giữa các nước và chính cái khoảng cách đấy thì yêu cầu các nhà sản xuất.
Các nhà xuất khẩu của Việt Nam cần phải xây dựng các sản phẩm đáp ứng các yêu cầu kia.
Và cao hơn so với mặt bằng chung của sản xuất trong nước.
Cái khía cạnh thứ ba đấy là cái.
Khả năng của các doanh nghiệp.
Trên thực tế thì doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào khu vực nông nghiệp rất chi là ít.
Cái sức khỏe của các doanh nghiệp thì là một vấn đề.
Rõ ràng là từ cái mong muốn và cái thực tế là cái thực trạng các doanh nghiệp hiện nay.
Trong thời gian vừa qua, chúng ta chủ yếu là xuất khẩu dưới góc độ lấy sản lượng là chính.
Cái vấn đề về chất lượng và tham gia vào các thị trường khó tính là một trong những thách thức của doanh nghiệp.
Nếu như muốn đáp ứng được các yêu cầu vào các thị trường này.
Thì cần phải có sự thay đổi rất mạnh mẽ cả về công nghệ, cả về năng lực.
Và quá trình xây dựng cả một hệ thống cơ sở hạ tầng để có thể đáp ứng được cái yêu cầu đó.
Với những cái khó khăn đó thì rõ ràng là cái việc mà các doanh nghiệp gặp những cái lô hàng không đảm bảo.
Các cái yêu cầu về vệ sinh thực phẩm là một cái chuyện rất dễ xảy ra.
Và chúng ta cần một cái sự thay đổi từ vấn đề về khoa học công nghệ.
Đến các cái điều kiện để các doanh nghiệp có thể đáp ứng được cái yêu cầu đó.
Vâng, và trong khi mà chúng ta vẫn đang cố gắng tìm giải pháp để hạn chế.
Những cái thực trạng như vậy thì nó vẫn đang diễn ra và rõ ràng là nó sẽ có những cái tác động.
Rất là tiêu cực trở lại với các doanh nghiệp cũng như cái nền kinh tế của chúng ta.
Vậy ông có thể nêu cụ thể là những cái tác động đó như thế nào đối với các doanh nghiệp của chúng ta?
Cũng như nền kinh tế của Việt Nam.
Rõ ràng là cái sự cảnh báo hay là những cái lô hàng trả về, cái ảnh hưởng trực tiếp đối với.
Đến các doanh nghiệp đấy là các cái vấn đề về kinh tế.
Mỗi một lô hàng trở về sẽ mất tốn rất nhiều chi phí cho doanh nghiệp.
Cả về vấn đề.
Về ngoài các cái chi phí liên quan trực tiếp đến sản phẩm, liên quan đến cả vấn đề.
Về lưu kho, vấn đề về vận chuyển.
Và cái khía cạnh thứ hai ảnh hưởng rất nhiều đến doanh nghiệp đấy là các cái uy tín.
Và các cái khả năng của doanh nghiệp tiếp tục duy trì ở cái thị trường đó.
Tuy nhiên, những cái tác động lớn hơn đối với vấn đề này đó là tác động trực tiếp đến.
Cái uy tín và cái sự phát triển của các ngành hàng trên phạm vi quốc gia.
Người ta khi người ta đề cập đến vấn đề.
Về chất lượng sản phẩm.
Người ta không đề cập trực tiếp đến doanh nghiệp nào, người ta đề cập đến nguồn gốc.
Cái sản phẩm đó xuất phát từ quốc gia nào.
Vì thế người ta đề cập sản phẩm của Việt Nam bị trả về hoặc là bị cảnh báo.
Về thực phẩm, về an toàn thực phẩm rất là nhiều.
Chứ không, người ta không nói rằng là doanh nghiệp A, doanh nghiệp B bị cảnh báo.
Đấy là cái sự tác động lâu dài mà nếu như các cái công tác quản lý từ nhà nước.
Doanh nghiệp không tốt thì sẽ ảnh hưởng đến cả uy tín của cả một ngành.
Cả một cái ngành hàng của Việt Nam trong cái thời gian tới.
Vậy thì việc đảm bảo an toàn thực phẩm như chúng ta thấy chỉ có thể được giải quyết.
Một cách triệt để khi nó có sự vào cuộc và có những cái biện pháp mang tính đồng bộ.
Từ người quản lý cho tới doanh nghiệp sản xuất.
Vậy thì hiện nay công tác quản lý diễn ra như thế nào?
Trên thực tế thì trong suốt thời gian qua thì ngành nông nghiệp cũng như chính phủ.
Và ngành nông nghiệp cũng đã có rất nhiều những cái hành động để có thể hỗ trợ.
Được doanh nghiệp, đặc biệt là.
Đầu tiên đấy là vấn đề về thay đổi các cái thể chế và chính sách.
Ví dụ các cái tiêu chuẩn về mặt chất lượng, các quy định về quản lý an toàn thực phẩm.
Để mà có thể quản lý tốt các hoạt động về sản xuất trong nước.
Tiến gần đến các quy định của quốc tế.
Cái khía cạnh thứ hai đấy là khía cạnh về mặt xuất khẩu.
Thì rõ ràng là các cơ quan quản lý nhà nước là cái đầu mối để thực hiện.
Cái việc mở rộng các cái thị trường.
Toàn bộ quá trình đó thể hiện cái sự nỗ lực của nhà nước trong việc mà thúc đẩy.
Mở rộng thị trường để tạo điều kiện các doanh nghiệp.
Thì cái quá trình chúng ta đàm phán và mở cửa các thị trường đó.
Là thể hiện trên các góc độ về kết quả thực hiện các cái hàng rào kỹ thuật.
Nếu như mức độ đàm phán của chúng ta càng mạnh.
Thì cái hàng rào kỹ thuật nó sẽ càng tiến gần hơn các điều kiện của Việt Nam.
Cái khía cạnh thứ ba là khía cạnh về hỗ trợ doanh nghiệp.
Trên thực tế thì hiện nay rất nhiều các bộ ngành.
Từ Bộ Công Thương đến Bộ Nông nghiệp hay.
Bộ liên quan đều tạo điều kiện hết sức cho các doanh nghiệp.
Về mặt thủ tục, về mặt ứng dụng khoa học công nghệ.
Cả về vấn đề về thông tin để có thể xuất khẩu các sản phẩm sang các thị trường các nước.
Đấy là những cái nỗ lực mà các cơ quan quản lý nhà nước và chính phủ đang thực hiện.
Trong cái việc mà chúng ta để tăng cường cái xuất khẩu các sản phẩm nông sản ra nước ngoài.
Hỗ trợ các doanh nghiệp tham gia vào các cái chuỗi giá trị toàn cầu.
Góc độ quản lý.
Vậy thì góc độ các doanh nghiệp của chúng ta thì sao?
Đối với doanh nghiệp hiện nay thì cái khía cạnh đầu tiên mà họ cần phải thay đổi.
Đấy là cái khả năng, cái năng lực của họ để tham gia các cái thị trường quốc tế.
Ở đây trên hai khía cạnh.
Một là cái khía cạnh về khoa học công nghệ.
Các doanh nghiệp hiện nay thì cũng rất nhiều doanh nghiệp.
Khi họ tiếp cận thị trường quốc tế, họ xác định là xuất khẩu thì họ đầu tư khoa học công nghệ.
Để mà đáp ứng được các cái điều kiện.
Khía cạnh thứ hai đấy là.
Cái khía cạnh về mở rộng thị trường.
Rõ ràng là cái xu thế bây giờ chúng ta không muốn chuyển từ một cái đất nước.
Mà được mệnh danh là cái công xưởng của thế giới.
Nghĩa là chúng ta sản xuất và chúng ta xuất khẩu nguyên liệu thô.
Sang những cái việc xuất khẩu các nguyên liệu đã qua chế biến và xuất khẩu.
Để thực hiện các cái kênh phân phối vào thị trường thế giới.
Thì các doanh nghiệp cũng đã có những cái sự nỗ lực.
Rất nhiều doanh nghiệp đã mở các cái chi nhánh ở nước ngoài.
Mở các kênh phân phối trực tiếp ở nước ngoài.
Để chúng ta có thể nâng cao cái giá trị sản phẩm của chúng ta.
Và rõ ràng là chúng ta tuyên bố với thế giới rằng là chúng tôi sẵn sàng chịu cái sản phẩm.
Chịu trách nhiệm với sản phẩm của chúng ta đến cái khâu cuối cùng.
Đối với người tiêu dùng.
Thì đấy là những cái hướng mà các doanh nghiệp hiện nay đang thực hiện rất là nhiều.
Vâng, theo ông thì làm thế nào để trong tương lai?
Vấn đề các cái lô hàng của Việt Nam không còn bị trả lại.
Vì lý do an toàn thực phẩm nữa.
Rõ ràng là cái việc kiểm soát về chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nó phải được kiểm soát từ gốc.
Có nghĩa là chúng ta cái quá trình tổ chức sản xuất và chế biến.
Chúng ta phải được kiểm soát theo chuỗi.
Thay vì là chúng ta mua sản phẩm, chúng ta không biết sản phẩm đó có nguồn gốc như thế nào.
Thì hiện nay cái xu hướng về tổ chức theo chuỗi và tổ chức kênh hàng chế biến.
Và xuất khẩu theo chuỗi là một cái xu hướng bắt buộc mà các doanh nghiệp đang hướng đến.
Quá trình tổ chức sản xuất theo chuỗi giá trị.
Nó giúp cho các doanh nghiệp chủ động hơn rất nhiều.
Và kiểm soát được cái vấn đề về chất lượng, đặc biệt là an toàn thực phẩm.
Đây là một cái xu thế hầu hết các cái kênh hàng, các cái sản phẩm của chúng ta đều phải tiến tới.
Và hiện nay cũng là cái chủ trương của Chính phủ, Bộ Nông nghiệp và tất cả các địa phương.
Và các doanh nghiệp hiện nay người ta cũng đang rất mong muốn và thiết.
Và có nhu cầu trong việc mà tổ chức các cái chuỗi giá trị đó.
Cái tổ chức các chuỗi giá trị đó nó không phải chỉ trên khía cạnh là chúng ta đảm bảo.
An toàn thực phẩm mà chúng ta tạo ra sự ổn định cho sản xuất.
Các cái khu vực nguyên liệu có một sự ổn định trong vấn đề về mặt sản lượng.
Định hướng về mặt sản lượng, về giá cả.
Và chúng ta chuyển từ cái khu vực tập trung cho sản xuất sang sản xuất.
Theo định hướng của thị trường, theo các cái nhu cầu của thị trường.
Thì đó là cái hướng mà các doanh nghiệp hiện nay.
Cũng như là các cái chính sách của chúng ta hiện nay đang tập trung hướng đến.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông Đào Đức Huấn đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Vì lý do vi phạm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Rõ ràng không chỉ ảnh hưởng tới các doanh nghiệp đã xuất khẩu lô hàng đó.
Mà trong thời buổi hội nhập, nó còn có thể ảnh hưởng tới các doanh nghiệp cùng ngành.
Và rộng hơn nữa là ảnh hưởng tới uy tín của Việt Nam.
Chính vì vậy, đã tới lúc chúng ta cần phải có cái nhìn thực sự nghiêm khắc về vấn đề này.
Cũng như hướng tới những giải pháp để hạn chế thực trạng trên.
Và tiến tới là hoàn toàn không còn tồn tại.
Bài toán này sẽ cần sự chung tay của các doanh nghiệp sản xuất, xuất khẩu hàng hóa.
Cũng như các cấp quản lý.
Đến đây thì chương trình của chúng tôi xin được khép lại.
xin chào và hẹn gặp lại